Ngày 9 tháng 7, Công an quận Tân Bình đang phối hợp cùng với các phòng nghiệp vụ Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Tiến hành điều tra, lấy lời khai nhân chứng, làm rõ vụ đôi nam nữ tử vong bất thường.
Trong phòng trọ trên đường Giải Phóng thuộc quận Tân Bình.
Thông tin ban đầu vào sáng cùng ngày, người thuê trọ tại căn nhà trên đường Giải Phóng, quận Tân Bình.
Thấy căn phòng người đàn ông sinh năm 1975 quê tỉnh Hưng Yên khóa phía trong, không mở cửa như mọi hôm.
Sau khi gọi cửa không thấy ai trả lời và nhận thấy có bất thường.
Nên đã báo cho chủ nhà cùng các cơ quan chức năng.
Nhận được tin báo, lực lượng công an có mặt phá cửa vào bên trong.
Thì phát hiện người đàn ông tử vong trong tư thế treo cổ và một cô gái 33 tuổi.
tạm trú tại quận Tân Bình cũng đã tử vong.
Riêng cô gái còn có vết thương ở cổ.
Lực lượng công an sau đó đã phong tỏa hiện trường, tiến hành khám nghiệm tử thi để điều tra vụ việc.